Tại Phủ Chủ tịch, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tiếp đoàn đại biểu Tòa án tối cao Thái Lan do ngài Chet Chulamon, Chánh án Tòa án tối cao Thái Lan làm trưởng đoàn, nhân dịp đoàn sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Phát biểu tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch nước đánh giá cao sự hợp tác trong lĩnh vực tư pháp, tòa án giữa Việt Nam và Thái Lan thời gian qua, nhấn mạnh sự hợp tác này đã góp phần củng cố và làm sâu sắc thêm quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai nước.
Việt Nam cảm ơn sự ủng hộ của Thái Lan trong thời gian Việt Nam giữ chức Chủ tịch Hội đồng Chánh án ASEAN.
Đặc biệt, Việt Nam hoan nghênh và ủng hộ Tòa án tối cao Thái Lan đăng cai tổ chức hội nghị Hội đồng Chánh án ASEAN vào năm hai nghìn.
Mười chín, Phó Chủ tịch nước tin tưởng thời gian tới mối quan hệ hợp tác giữa tòa án hai nước ngày càng hiệu quả, thực chất, đặc biệt trong việc tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin trong hoạt động của tòa án, nâng cao năng lực cho đội ngũ thẩm phán.
Phó Chủ tịch nước mong muốn Tòa án tối cao Thái Lan cử các chuyên gia có kinh nghiệm sang giảng dạy tại Học viện Tòa án Việt Nam, mời thẩm phán và cán bộ Tòa án Việt Nam sang Thái Lan trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm nhằm nâng cao hiệu quả của hệ thống tòa án.